Ngày 9 tháng 3 năm 2024, Công an huyện Sìn Hồ, Lai Châu nhận được tin báo về việc anh Lò Văn Hại, sinh năm 1993.
Trú tại bản Nong Hẻo 1, xã Nong Hẻo, bị bỏ mạng chưa rõ nguyên nhân, gia đình đã tự ý chôn cất theo phong tục.
Qua điều tra xác minh sơ bộ, công an huyện Sìn Hồ làm rõ, từ ngày 25 tháng 2, nạn nhân Lò Văn Hải đi làm thuê khai thác vàng trái phép.
Cho ông Lò Văn Ương, sinh năm 1975, trú tại xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ.
Vào khoảng 17 giờ ngày 8 tháng 3, tại điểm khai thác vàng trái phép, nạn nhân đã bị trượt chân, rơi xuống một hang sâu dẫn đến bỏ mạng tại chỗ.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, gia đình đã khiêng thi thể nạn nhân về đến nhà và tổ chức mai táng vào ngày hôm sau.
Sau khi nghe báo cáo của Công an huyện Sìn Hồ, Ban Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu xác định.
Tình trạng khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn huyện Sìn Hồ mặc dù đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo giải quyết nghiêm túc, quyết liệt với nhiều giải pháp.
Đặc biệt từ tháng 10 năm 2022 đã tổ chức đánh mìn, sập các hầm lò. Tuy nhiên, vẫn còn các đối tượng lén lút vào rừng khai thác vàng trái phép, gây hậu quả xấu.
Vụ việc nạn nhân Lò Văn Hại được đánh giá là nghiêm trọng, cần phải điều tra, xử lý nghiêm, không để tình trạng chủ bưởng dàn xếp, thỏa.
Để trốn tránh sự xử lý của pháp luật.
Ban Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu đã giao phòng Cảnh sát Hình sự, phòng Kỹ thuật Hình sự phối hợp với Công an huyện Sìn Hồ khẩn trương điều tra vụ việc.
Tại cơ quan điều tra, Ương khai nhận mặc dù nắm rõ quy định của pháp luật, chủ trương nghiêm cấm hành vi khai thác khoáng sản, vàng trái phép.
Nhưng vì hám lợi nên từ tháng 8 năm 2023, Ương đã cùng 6 người khác góp tiền mua phương tiện, tuyển phu, lén lút đến khu
Bãi 6, bãi 7 thuộc xã Nong Hẻo lập lán rồi tổ chức đào xới những hầm lò cũ đã bị chính quyền đánh sập từ năm hai nghìn.
Khu vực khai thác vàng rất xa khu dân cư, nằm trong những cánh rừng rậm nên khó bị phát hiện.
Quá trình khai thác, Ương cùng những người tham gia đã thu được số lượng lớn vàng.
Nhiều lần mang đến bán cho một tiệm vàng ở thành phố Lai Châu và một số cửa hàng vàng khác, thu được số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 2, Ương đã thuê anh.
Văn Hại đến khu vực khai thác vàng trái phép thuộc bản Phiêng Trạng, xã Nong Hẻo, huyện Sinh Hồ để xay sát quặng vàng.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 8 tháng 3, trong khi anh Hại trèo lên cầu thang trong hang thì bị trượt chân rơi xuống dưới hang.
Độ cao khoảng 50 mét, dẫn đến bỏ mạng.
Sau khi sự việc xảy ra, Lò Văn Ương do lo sợ bị cơ quan pháp luật xử lý nên đã thỏa thuận thống nhất đền bù cho gia đình anh Hải số tiền 250 triệu đồng.
Ương đưa trước 150 triệu đồng.
Còn 100 triệu đồng sẽ gửi trả sau.
Ngày 10 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã làm việc với doanh nghiệp tư nhân vàng bạc nơi Ương đến bán vàng để tiến hành thu thập các tài liệu chứng cứ.
Kết quả xác định từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2023, Lò Văn Ương đã nhiều lần đến cửa hàng vàng bạc này để cân, xác định tuổi vàng và bán số vàng khai thác trái phép cho cơ sở này.
Lần nhiều nhất thu được số tiền trên 700 triệu đồng.
Ngày sau khi chồng ra đi mãi mãi do tai nạn trượt chân xuống giếng vàng, chị Lò Thị Giòm, bản Nong Hẻo 1, xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu vẫn còn nguyên những đau đớn vật vã về tinh thần vì người đàn ông vừa cùng chị đồng cam cộng khổ, chia ngọt sẻ bùi đến suốt cuộc đời đã không còn nữa.
Khóc ròng rã những ngày qua, nước mắt cạn khô, giọng nói khản đặc, chỉ còn lại lời thều thào, chị gọi tên chồng giữa hư vô. Ngôi nhà sàn mới xây được vài năm, chưa hoàn thiện, vẫn đông người qua.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Qua một người dịch, chúng tôi nghe chị Dom kể trong tiếng nức nghẹn.
Trước đây, vợ chồng chị cũng về xuôi đi làm thuê ở khu công nghiệp với mong muốn có thêm chút tiền để xây nhà ra ở riêng.
Ngôi nhà sàn mới dựng là vợ chồng chị đang ở chung cùng bố mẹ và hai em trai chồng.
Sau Tết Nguyên đán, hai vợ chồng cứ nấn ná ở lại vì không muốn xa con.
Xa quê đến cuối tháng 2 vừa qua, có người trong họ hỏi có đi làm thuê ở Bưởng Vàng không?
Hại muốn đi ngay.
Sao cũng gần nhà, gần các con và tiền làm ra tiết kiệm được, chi phí ít hơn.
Vậy là ngày 25 tháng 2, anh Lò Văn Hải được chủ bưởng thuê đến khu vực khai thác vàng trái phép thuộc bản Phiêng Trạng, xã Nong Hẻo để đào, xay sát quặng vàng.
Được hơn chục ngày thì vào khoảng 17 giờ 30 phút ngày 8 tháng 3, khi đang trèo lên cầu thang trong hang, anh Hại bị trượt chân, rơi xuống hang với độ cao khoảng 50 mét, dẫn đến bỏ mạng.
Sau khi sự việc xảy ra, chủ bường vàng lo sợ.
Bị cơ quan pháp luật xử lý nên đã tự ý thỏa thuận thống nhất đền bù cho gia đình anh Hại số tiền 250 triệu đồng.
Những tưởng việc này được giữ kín, nhưng không.
Cái chết thương tâm của anh Hải đã được quần chúng nhân dân báo tin cho lực lượng công an vào cuộc điều tra.
Người phụ nữ chưa tròn 30 tuổi trở thành góa phụ, dập tắt ước mơ vun đắp một mái ấm, một ngôi nhà đủ đầy và ngập tràn tình yêu thương với những đứa con ngoan.
Sau gần 4 tiếng trèo đèo, leo vách đá trong rừng sâu hiểm trở.
Dưới sự dẫn đường của dân bản, Thượng tá Phạm Mạnh Hùng, Phó trưởng phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu.
Đã có mặt tại hiện trường nơi nạn nhân tử vong để trực tiếp xác nhận, nắm tình hình, tham mưu công tác điều tra giải quyết vụ việc cho ban giám đốc công an tỉnh.
Anh cho biết khu vực mỏ vàng hoạt động là nơi xa xôi hẻo lánh, ít người biết vị trí này.
Cấp ủy, chính quyền địa phương và lực lượng công an cơ sở cũng đã nắm được tình hình hoạt động khai thác khoáng sản trái phép ở đây.
Nhiều lần tiến hành đưa thuốc nổ, phương tiện vào phá sập, ngăn chặn tình trạng khai thác vàng trái phép.
Nhưng sau khi lực lượng chức năng rời đi, các mỏ lại hoạt động trở lại.
Đối với vụ việc của anh Hải, sau khi thỏa thuận xuông với chủ bường, anh đã chấp nhận làm việc với mức trả công tương đối.
Đi làm được ít ngày, thấy bưởng vàng cần thêm người nấu cơm cho thợ nên anh Hải đã liên lạc với vợ và kết nối với chủ bưởng cho vợ đi làm.
Chiếc lán tạm của vợ chồng anh Hải vừa được dựng ngay khu vực khai thác.

Giờ đây, vợ chồng như đôi chim lẻ bạn, để lại nỗi đau khôn cùng, dai dẳng.
Thượng tá Phạm Mạnh Hùng thông tin, tất cả các bãi vàng ở đây hoạt động trái phép nên việc thỏa thuận giữa ông chủ và người lao động dường như không có văn bản pháp lý nào, chỉ là thỏa thuận bằng miệng.
Nếu người lao động đồng ý thì được nhận vào làm việc và nhiều người cũng chỉ làm việc thời vụ, thanh toán công lao động bằng tiền hoặc trả công bằng ma túy.
Chính vì những ràng buộc lỏng lẻo ấy, khi xảy ra sự cố rủi ro thì người chịu thiệt thòi không ai khác chính là các phu vàng, những người làm thuê.
Do đó, đồng chí Hùng khuyến cáo tới những người lao động tự do hãy tìm cho mình công việc thỏa đáng, phù hợp với sức mình.
Thông qua các cơ quan, doanh nghiệp, đơn vị nhà nước chính thống để được bảo vệ quyền lợi nếu xảy ra rủi ro không mong muốn.
Đồng thời những thỏa thuận ràng buộc với đơn vị sử dụng lao động phải có căn cứ pháp lý xác đáng.
Cơ sở để cơ quan chức năng vào cuộc khi xảy ra sự cố.
Sau khi nghe các đơn vị cơ sở báo cáo vụ việc.
Ban giám đốc công an tỉnh sẽ thấy tình trạng khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ.
Vẫn xảy ra việc khai thác lén lút trong rừng.
Mà trong đó, vụ việc của anh Lò Văn Hại đã tố cáo việc làm sai trái của chủ bường.
Đây là một sự việc nghiêm trọng cần được điều tra, xử lý đúng quy định.
Không để tình trạng chủ bưởng dàn xếp với gia đình phu vàng theo kiểu thỏa thuận ngầm.
Được điều tra làm rõ, những kẻ làm ăn trái pháp luật vẫn không bị xử lý triệt để.
Do đó, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã giao hai đơn vị phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Kỹ thuật Hình sự phối hợp với Công an huyện Sinh Hồ khẩn trương điều tra, xác minh làm rõ vụ việc.
Quá trình củng cố chứng cứ hồ sơ để chứng minh việc sai quy định của chủ bưởng.
Được các đơn vị tính toán, tiến hành thận trọng từng bước, từng khâu và đảm bảo hợp lý, hợp tình, hợp pháp.
Mục đích cuối cùng là đối tượng vi phạm phải bị xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tuy nhiên, quá trình khám nghiệm tử thi, gia đình nạn nhân cũng có những băn khoăn nhất định trong việc hợp tác với cơ quan công an.
Song kết hợp thuyết phục bằng cả lý và tình trên tinh thần chia sẻ với nỗi đau thương mất mát của gia đình nạn nhân.
Và bảo vệ quyền lợi cho vợ con nạn nhân do hậu quả của việc khai thác vàng trái phép gây nên.
Cơ quan điều tra đã nhận được sự đồng thuận, phối hợp của gia đình nạn nhân.
Và đạt tiến độ điều tra như kế hoạch đã định.
Thừa nhận trước cơ quan điều tra, chủ bưởng vàng Lò Văn Ương cho rằng.
Mình đã nắm rõ quy định của pháp luật, chủ trương của tỉnh và địa phương về việc nghiêm cấm hành vi khai thác khoáng sản vàng trái phép.
Nhưng vì hám lợi nên từ tháng 8 năm 2023, Ương đã cùng nhiều người, chủ yếu là người thân trong họ hàng thân tộc.
Góp tiền mua phương tiện, tuyển phù, lén lút đến khu vực bãi 6, bãi 7 thuộc xã Nong Hẻo, lập lán.
Rồi tổ chức đào xới những hầm.
Lò cũ đã bị chính quyền đánh sập từ năm 2000.
Quá trình khai thác, Ương cùng những người tham gia đã thu được lượng vàng lớn.
Và nhiều lần mang đến bán cho cửa hàng vàng bạc Tuấn Tuyền.
Một trong những cơ sở kinh doanh vàng lớn nhất tại thành phố Lai Châu hiện nay.
Và một số cửa hàng vàng khác, thu được số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Riêng từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2023, Lò Văn Ương đã nhiều lần đến cửa hàng vàng bạc Tuấn Tuyền.
Để cân, xác định tuổi vàng và bán số vàng khai thác trái phép.
Lần nhiều nhất thu được số tiền trên 700 triệu đồng.
Nong Hẻo, nghe thôi cũng đã thấy xa lắc xa lờ.
Một người sở hữu trong tay tiền tỷ đã là một sự giàu có đến ngỡ ngàng.
Huống chi số tiền lên đến 6 tỷ đồng.
Số tiền ấy lấy được từ những giọt mồ hôi và vắt kiệt công sức mệt nhọc của những phu vàng.
Đã chấp nhận vào hầm khai thác vàng là họ chấp nhận sống trong không gian chật chội.
Hạn chế khả năng giao tiếp trực tiếp với xã hội bên ngoài.
Và trên đầu luôn rình rập những mối hiểm nguy.
Những giếng vàng được phu vàng đào, khoét sâu cùng với thời gian.
Vì thế dường như không có đáy.
Nạn nhân rơi ở độ cao 50 m tại bậc thang chưa lên tới mặt đất.
Có nghĩa độ sâu của những giếng vàng có thể vượt qua con số hàng chục mét.
Nguy hiểm và đáng sợ là vậy, nhưng tất cả bưởng vàng, phu vàng.
Cũng chỉ vì đồng tiền và những giấc mộng vàng.
Nên bất chấp hiểm nguy, xem nhẹ tính mạng số phận của mình.
Họ đâu nghĩ đến phía sau họ là cả gia đình dòng tộc.
Là những người mẹ, người vợ, những đứa con thơ dại.
Đang chờ đợi trông ngóng họ trở về bình an.
Nhưng chỉ một phút rủi ro, số phận con người có thể tan như bèo mây bọt biển.
Để lại những chỗ trống không thể lấp đầy.
Ngày 10 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu.
Tiếp tục làm việc với doanh nghiệp tư nhân vàng bạc Tuấn Tuyền.
Phường Đoàn Kết, thành phố Lai Châu để tiến hành thu thập các tài liệu chứng cứ.
Của quá trình mua bán, tiêu thụ số vàng do chủ bưởng Lò Văn Ương khai thác trái phép mà có.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra, hoàn chỉnh các thủ tục.
Để khởi tố vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng các hành vi vi phạm khác để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Giờ đây, người mất thì đã yên nghỉ, còn những người ở lại mang theo nỗi đau dai dẳng kéo dài.
Và những mất mát không gì bù đắp nổi. Xin các phu.
Thành những phu vàng, bởi nghề vàng bạc lắm, rủi ro lắm và cũng có thể ra đi, mãi mãi không trở về. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.